Thưa quý vị, ngành đường sắt cho biết chính sách giảm giá vé đối với hành khách đi tàu số lẻ.
Chiều Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sau Tết Nguyên đán 2022 bắt đầu được triển khai.
Ngành đường sắt sẽ giảm giá vé tàu với tuyến Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh sau Tết Nguyên đán năm 2024.
Nhằm thu hút khách đi tàu.
Theo đó, trong giai đoạn từ ngày 9 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2, hành khách đi tàu khách chiều số lẻ.
Sẽ được giảm giá tới 30%, giá vé sẽ được trừ trực tiếp trong tiền vé trên hệ thống vé tàu điện tử.
So với giá vé ban đầu.
Cụ thể giảm 10% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ chạy các ngày từ ngày 9 tháng 2 đến 13 tháng 2 năm 2022.
Giảm 20% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ từ ngày 14 tháng 2 đến 20 tháng 2 năm 2022. Giảm.
30% giá vé các đoàn tàu khách chiều số lẻ từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 28 tháng 2 năm 2022.